chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Quả xác minh cho thấy trước khi vụ tai nạn xảy ra thì đã có những vết lún nứt có nguy cơ đổ sập nhưng người quản lý không phát hiện ra hoặc có phát hiện nhưng không có giải pháp khắc phục, không cảnh báo thì sẽ được xác định là có lỗi vô ý và trong trường hợp này sẽ xử lý hình sự về tội vô ý làm chết người theo khoản 2 điều 128 Bộ luật hình sự năm 2015 với hình phạt là phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Luật sư Nguyễn Hồng Thái cho hay, nếu trường hợp kết quả xác minh cho thấy trước đó bức tường này không có biểu hiện ngã đổ, người chủ sở hữu công trình và người quản lý khu vui chơi không thể phát hiện ra nguy cơ sạt lở đất, nguy cơ đổ tường, sự việc là do thiên tai, có nguyên nhân khách quan gây ra ngoài ý muốn thì cơ quan điều tra sẽ không khởi tố vụ án hình sự vì không chứng minh được yếu tố lỗi. Tuy nhiên, vấn đề trách nhiệm bồi thường thiệt hại vẫn sẽ được đặt ra.
Theo quy định của pháp luật, chủ sở hữu nhà ở, chủ sở hữu công trình xây dựng phải bồi thường thiệt hại do nhà ở, công trình xây dựng gây ra.
Kể cả trong trường hợp không có lỗi. Cụ thể, Điều 605 Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định về bồi thường thiệt hại do công trình xây dựng gây ra.
Hai bên có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường, nếu không thỏa thuận được thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật về bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Bộ luật dân sự quy định bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng do tính mạng bị xâm phạm bao gồm chi phí cứu chữa trước khi chết nếu có, tiền công người chăm sóc, chi phí mai táng, tiền bồi thường tổn thất về tinh thần theo quy định của pháp luật, không quá 100 tháng lương cơ sở.
Liên quan đến vụ việc, tối ngày 13 tháng 5, trong hai căn nhà sát vách ở xã Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì, không khí tang thương bao trùm cả một vùng quê.
Dù trời đã tối, vẫn rất đông người thân hàng xóm đến chia sẻ với gia đình hai cháu LTT và LKN.
Cùng sinh năm 2021, hai trong số ba nạn nhân tử vong vụ sập tường ở Ba Vì.
Nỗi đau nhân lên gấp bội khi bố của các cháu là hai anh em ruột trong một gia đình.
Phía trong hai căn nhà cấp 4 sát vách nhau, hai chiếc bàn thờ được dựng vội, di ảnh vẫn đang được đặt tại bàn.
Chứng kiến không khí tang thương này, không ai cầm nổi nước mắt.
Nén nỗi đau, ông NVH, ông trẻ của hai nạn nhân cho biết gia đình đã lo hậu sự xong cho hai cháu.
Trước khi đưa đi thì để bố mẹ nó nhìn lần cuối, chứ không cho bố mẹ nó.
Ra ngoài đồng, lo nhất là mẹ của cháu LTT vừa mới sinh em bé.
Gạt vội giọt nước mắt, ông NVH cho biết khoảng 22 h 16 phút ngày 12 tháng 3.
Gia đình ông nhận được thông tin, ngay lập tức ông có mặt tại hiện trường.
Khi đó, trong bốn đứa trẻ bị tường đè, có một đứa ở phía ngoài.
Mẹ cháu đang ôm nhưng không lôi chân được ra vì kẹt bức tường.
Thậm chí đến tôi còn không bẩy được bức tường ấy lên.
Chờ thêm mấy phút nữa thì có cả thêm chục người đến, cùng nâng gạch lên mới cứu được đứa bé.
Sau đó bố mẹ hai đứa cháu nhà ông NVH hô hoán và nhảy vào đào bới đất phía trong.
Nhận thấy vụ việc xấu diễn ra, ông NVH đã yêu cầu bố mẹ cháu bé ra ngoài.
Để bản thân cùng lực lượng chức năng hỗ trợ đưa các cháu lên.
Ông NVH xót xa, không dám cho hai bố đưa con ra đồng vì sợ không chịu được.
Vợ anh Tê cũng phải gửi về nhà ngoại vì mới sinh xong được một tháng.
Gia đình chỉ dám cho về nhìn mặt con lần cuối rồi lại đưa về ngoại.
Đến chiều mới dám đưa cháu về.
Thất thần ngồi trước bàn thờ con, vợ anh Tê cố nhớ lại ký ức cuối cùng về con gái rồi nói.
Hôm 12 tháng 5, bác cháu đi làm ở Hà Nội về nên đón hai chị em đi ra khu vui chơi.
Ở đó các con cũng đã từng chơi nhiều lần.
Trước khi đi, con còn khoanh tay lễ phép chào bố mẹ, chào em.
Thế mà hóa ra con chào để con đi thật.
Nhớ lại sự việc, anh G, bố cháu LKN cho hay.
Bản thân anh làm ăn xa nhà nên vài bữa mới về thăm con một lần.
Khoảng hơn 20 giờ tối ngày 12 tháng 5.
Anh cùng vợ chở con gái và cháu ruột, con gái của em trai đi chơi.
Đến khoảng hơn 21 giờ, người thân ở nhà gọi điện báo rằng.
Có sấm chớp nên chở hai cháu về nhà kẻo trời mưa.
Lúc này hai vợ chồng anh G chuẩn bị ra về thì trời mưa rất to.
Nên quay lại vào chờ tạnh.
Khi vào, anh G thấy trong nền khu vui chơi ngập lênh láng.
Nên cho các con lên chỗ đệm bật bông để chơi.
Lúc này, vợ anh đứng ở cửa, còn anh ngồi đối diện để trông các con chơi.
Anh G cho biết, khi đó tôi thấy chiếc cột sắt nghiêng.
Nên lao tới để đỡ con nhưng không kịp.
Tường nhà đổ sập, tôi không còn nhìn thấy các con đâu.
Trước mặt tôi chỉ toàn đất với gạch ngổn ngang.
Sau vụ việc, chính quyền huyện Ba Vì đã thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp điều tra, làm rõ vụ việc.
Ngày 13 tháng 5, đoàn công tác do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn.
Dẫn đầu đã đến thăm hỏi chia buồn với ba gia đình nạn nhân.
Đồng thời, động viên gia đình các cháu cố gắng vượt qua nỗi đau, sớm ổn định lại cuộc sống.
Phó Chủ tịch Nguyễn Hồng Sơn cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây ra sự cố đổ tường nêu trên.
Ngoài ra tiếp tục rà soát các vị trí có nguy cơ sạt lở.
Để có biện pháp phòng ngừa, gia cố, không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.
Nhớ lại vụ sập tường ở thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Nhiều người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chỉ tay về phía hiện trường vụ việc, ông Bùi Văn Tiến, trú tại thôn 6 xã Ba Trại.
Nhà đối diện hiện trường cho biết, trận mưa đêm qua là trận mưa lớn và gây hậu quả lớn.
Đối với địa bàn xã Ba Trại.
Nhớ về thời điểm xảy ra vụ việc, ông Tiến kể khoảng 21 h 30 phút tối 12 tháng 5.
Khi mọi người chuẩn bị đi ngủ thì nghe tiếng rầm.
Khi đó trời mưa lớn nên không nghĩ là tường sập.
Ông Tiến kể lại nghe thấy tiếng hô hoán cấp cứu có người chết.
Ngay lập tức ông cùng với một số người dân chạy đến ứng cứu.
Lúc đó trời mưa như trút nước, mọi người đến cầm cuốc xẻng rồi cố gắng đào bới cứu các cháu.
Đến khoảng 22 giờ đưa được các cháu ra nhưng đã tử vong cả.
Là người tham gia vào quá trình tìm kiếm, ông Đoàn Văn Bung cho biết.
Ba cháu bé tử vong có hai cháu bé trú tại xã Cẩm Lĩnh.
Cháu còn lại là con ruột của chủ khu vui chơi.
Ngoài ba cháu nhỏ tử vong còn có một cháu bé bị thương.
Ông Bung vẫn chưa hết bàng hoàng cho biết.
Kinh hoàng, đau xót quá.
Từ trước đến nay ở ba trại này chưa từng có vụ việc xót xa như thế này.
Khi đưa các cháu ra khỏi đống đổ nát, mọi người lấy nước tắm cho các cháu mà ai cũng chảy nước mắt.
Bà con cả làng ai cũng một chân một tay cố gắng đào bới nhanh để mong cứu được đứa nào hay đứa ấy.
Nhưng cuối cùng các cháu đều không qua khỏi.
Theo ông Tiến, căn nhà này anh Trần Văn Việt thuê lại của người dân để xây dựng khu vui chơi.
Thời điểm xảy ra vụ việc do mưa lớn, máng nước mưa chảy từ mái xuống dội thẳng vào tường.
Lại không có chỗ thoát nên khiến bức tường đổ sập và xảy ra sự việc đau lòng trên.
Tại hiện trường cũng còn sót lại đôi dép của bé gái được cho là của một nạn nhân trong vụ việc.
Khiến những người nhìn thấy đều ám ảnh xót xa.
Tại đây cũng còn lượng lớn đất đá gạch vỡ chưa được dọn đi.
Thưa quý vị, vụ tai nạn xảy ra bất ngờ cướp đi sinh mạng của ba cháu nhỏ là điều không ai mong muốn.
Một lần nữa chúng tôi xin chia buồn với gia đình các nạn nhân xấu số.
Tuy nhiên, đây cũng là một lời cảnh tỉnh cho những gia đình có con nhỏ.
Cần lựa chọn những điểm vui chơi uy tín, đảm bảo an toàn để tránh những tai nạn hy hữu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.